Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận ý kiến phản ánh của người dân.
Về hoạt động vận tải, tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, để phản ánh việc xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
người dân có thể liên hệ cục cảnh sát giao thông chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy
0995 67 67 67. Ngoài ra, để phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông, liên hệ các số 0989 088 719, 0977 497 891, Vụ An toàn giao thông Bộ Giao thông Vận tải, 0981 759 328, 0941 329 634, 0936 198 387.

Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đề nghị người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng.
Cần có đầy đủ thông tin, hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay.
Thời gian, lỗi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.